Chỉ sau Singapore với kim ngạch hàng hóa 49,3 tỷ euro và kim ngạch dịch vụ trong khoảng 3 tỷ euro.
Trong đó, các sản phẩm nông sản chiếm thị phần lớn, đồng thời cũng là thế mạnh của Việt Nam.
Đứng trước cả cơ hội và thách thức, doanh nghiệp Việt đã nỗ lực thay đổi chính mình.
Nâng cao chất lượng sản phẩm để chinh phục thị trường EU, một thị trường được coi là khó tính bậc nhất thế giới.
Trong khi ở chiều ngược lại, các doanh nghiệp quốc tế lại tìm đến Việt Nam như một điểm đến tiềm năng để đầu tư.
Đây là thiết kế nhà trồng rau hoặc có thể dùng để chăn nuôi, một sáng kiến đột phá của công ty Úc BlueScope Lysaght Việt Nam.
Khác với các thiết kế thông thường, ngôi nhà có thể được nâng lên trên mặt đất để sử dụng phần đất bên dưới cho trồng trọt.
Bên trên để hấp thu năng lượng mặt trời, giúp nông dân Việt Nam tiết kiệm khi canh tác, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Đó là cái nhu cầu về phía khách hàng khi mà họ tiếp cận với chúng tôi và chúng tôi thấy là.
Như vậy thì làm sao nếu mà chúng ta nhìn vào cái giải pháp hiện tại là các cái hệ thống mà frame cho solar.
Nó đang sát với mặt đất, nó rất là waste, nó rất là phung phí cái tài nguyên đất đi, không làm gì được cả.
Và chúng tôi dựa vào cái năng lực về mặt kỹ thuật của mình, chúng tôi phát triển ra một cái giải pháp.
Ở phía trên thì nó có thể sử dụng để đặt các cái tấm năng lượng mặt trời để thu hút cái năng lượng.
Và phía dưới thì nó đóng vai trò như một cái green house, hoặc thậm chí với cái giải pháp về nuôi tôm.
Ở phía dưới chúng tôi cũng có thể phát triển.
Và có thể biến tấu cho nó phù hợp với lại cái nhu cầu của cái người đầu tư.
Chính vì vậy tôi tin rằng đây nó sẽ là một cái giải pháp có thể giúp cho nhà đầu tư nó tối ưu hóa tất cả cái đầu tư.
Công ty Vending Machines Việt Nam lại mang đến cho người tiêu dùng sản phẩm mới.
Các loại máy xay đồ uống, ép nước với giá thành hoàn toàn phù hợp với người Việt.
Với một người làm kinh doanh đến từ Pháp như anh Charles, Việt Nam được đánh giá là một thị trường vô cùng tiềm năng.
Nhất là có lượng hàng nông sản dồi dào, có tiếng vang tại châu Âu.
Vô cùng thích hợp để chào bán các loại máy của công ty anh.
Chúng tôi có hai sản phẩm muốn đưa vào thị trường Việt Nam.
Một là máy xay cà phê đặt tại các công sở.
Hai là máy ép nước hoa quả đặt ở nơi công cộng hoặc ở văn phòng, nhà, rất tiện dụng.
Chúng tôi muốn chinh phục thị trường Việt Nam bởi thị trường Việt Nam hiện đang bùng nổ, phát triển, đem lại nhiều cơ hội kinh doanh.
Thời điểm hiện nay rất thuận lợi để đầu tư, đặt văn phòng đại diện tại Việt Nam.
Quá nhiều cơ hội và lợi ích cần được khai thác ở thị trường này.
Khi Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA được ký.
Nhiều cơ hội lớn đã mở ra cho hàng nông sản Việt Nam.
Không chỉ doanh nghiệp Việt Nam quan tâm cải tiến cách làm, cách sản xuất hàng nông sản lâu nay.
Mà các doanh nghiệp quốc tế cũng tìm đến Việt Nam để đầu tư, bán sản phẩm.
Những sản phẩm hỗ trợ nông dân trồng trọt, chăn nuôi, sản xuất chất lượng cao.
Gắn sát với những chỉ dẫn địa lý được phía EU chấp nhận.
Đánh giá thì đã là quá sớm, bởi vì là chính thức thì các doanh nghiệp đã và đang thì cũng đã xuất khẩu rồi.
Và gần đây thì là có một cái con số rất là ấn tượng và thực sự là rất là có ý nghĩa.
Đấy là trong hiệp định thì có nói đến 39 chỉ dẫn địa lý của nông sản Việt Nam đã được xác nhận.
Và điều này nó sẽ giúp cho doanh nghiệp Việt Nam sẽ tiết kiệm rất là nhiều.
Trong việc quảng bá và giới thiệu sản phẩm, đặc biệt là cái chỉ dẫn địa lý của Việt Nam.
Tuy nhiên, không thể dùng cách làm cũ trong sản xuất nông sản.
Để mong có chất lượng cao.
Đạt tiêu chuẩn châu Âu.
Thay vào đó, ứng dụng công nghệ hiện đại, đặc biệt là ứng dụng công nghệ 4.
Chất lượng nông sản của Việt Nam mới có bước cải thiện về chất và về lượng.
Điều này mở ra một tiềm năng lớn, thu hút hàng loạt doanh nghiệp quốc tế có tầm.
Để đầu tư vào thị trường sản xuất sản phẩm nông sản của Việt Nam.
Tập đoàn Bayer hiện đã mang những sản phẩm mới nhất tiếp cận thị trường sản xuất nông sản Việt Nam.
Chúng tôi đã nhìn thấy bước tiến vượt bậc trong kỹ thuật ứng dụng cho nông nghiệp Việt Nam.
Đây là bước tiến lớn để nâng cao chất lượng sản phẩm nông sản Việt Nam.
Và các nhà đầu tư nước ngoài đang rất quan tâm đến vấn đề này.
Chúng tôi đang nỗ lực tìm kiếm công ty đối tác để triển khai tại Việt Nam.
Rất thú vị là ứng dụng công nghệ 4.0 và kỹ thuật số đã được sử dụng vài năm trước.
Nên triển khai đến từng hộ nông dân không còn là điều khó khăn.
Chúng tôi đã thấy nhiều doanh nhân nước ngoài quan tâm và đầu tư vào nông nghiệp.
Họ cung cấp nhiều trang thiết bị hiện đại cho nông dân với giá cả hợp lý.
Mật ong là một trong những sản phẩm đặc thù của nông sản Việt.
Là doanh nghiệp kinh doanh mặt hàng này, bà Quyên đã nhìn thấy tiềm năng lớn từ thị trường EU.
Song cùng với đó là cái khó từ chính phía Việt Nam.
Khi cách làm manh mún trước nay đã làm cho sản phẩm của Việt Nam không thể truy xuất nguồn gốc.
Tình trạng sử dụng thuốc và hóa chất tràn lan.
Đó chính là rào cản cho hàng nông sản Việt khi xuất sang EU.
Hiện tại thì tôi.
Thì đang kinh doanh và làm việc trong lĩnh vực mật ong.
Nuôi và chế biến mật ong.
Thì chúng tôi trong cái ngành hẹp của chúng tôi nói chung, nói riêng.
Tôi thấy là cái khó khăn đầu tiên của chúng ta là vấn đề truy xuất nguồn gốc.
cũng như là vấn đề xây dựng được thương hiệu

Cái quy trình để giám sát và truy giám.
Đảm bảo chất lượng theo đúng tiêu chuẩn của thị trường châu Âu. Đấy là một cái khó khăn của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp.
Theo số liệu của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Trong khu vực ASEAN, độ mở kinh tế của Việt Nam chỉ sau Singapore.
Nhưng năng lực hội nhập, cạnh tranh theo xếp hạng của Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Việt Nam xếp thứ 77 trên 140 nền kinh tế, ở mức trung bình.
Trong đó, năng lực cạnh tranh thể chế xếp thứ 94 trên 140.
năng lực cạnh tranh doanh nghiệp một trăm linh một trên một trăm bốn mươi
Như vậy có thể thấy, nhận thức rõ được các cơ hội mà EVFTA mang lại.
Nhưng độ sẵn sàng của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Các cơ quan quản lý vẫn còn thấp.
Các doanh nghiệp Việt dường như vẫn còn sức ì lớn trong việc chuẩn bị đón bắt những lợi thế từ EVFTA.
Để mà đưa những cái sản phẩm ra nước ngoài, đặc biệt là cái thị trường khó tính như châu Âu.
Thì chúng tôi có nhìn nhận được những khó khăn, đặc biệt là cái về truy xuất nguồn gốc.
Ví dụ như là cái truy xuất cái thuốc bảo vệ thực vật thì các.
Những thị trường đó thì họ đặc biệt yêu cầu là hầu như không có các cái chất đó trong cái sản phẩm của mình.
Evfta đặt ra những vấn đề mới, nếu không có giải pháp đúng đắn.
Sẽ trở thành thách thức đối với doanh nghiệp Việt Nam.
Đối với cạnh tranh trên thị trường nội địa, do không phải chịu thuế nhập khẩu.
Nên hàng hóa của EU vừa có chất lượng tốt.
Vừa có giá cả cạnh tranh với các sản phẩm cùng loại của doanh nghiệp Việt Nam.
Doanh nghiệp nào đổi mới công nghệ, sáng tạo mẫu mã mới, nâng cao chất lượng.
Thì sức ép trở thành động lực đổi mới.
Sẽ chịu thua lỗ, thậm chí phá sản.

Nó không đạt tiêu chuẩn.
Tiêu chuẩn an toàn đầu tiên và đấy thì là một cái thách thức rất là.
Lớn và nông nghiệp Việt Nam thì đối diện với những cái vấn đề là.
Chưa giải quyết được tận gốc những cái vấn đề về truy xuất nguồn gốc.
Nên là cái người nông dân cũng như là.
Các cơ quan quản lý cũng như doanh nghiệp.
Chưa mạnh dạn để đầu tư.
EU quy định khá nghiêm ngặt.
Đối với mặt hàng nhập khẩu.
Và thường áp dụng rào cản kỹ thuật.
Luật chống bán phá giá để hạn chế tốc độ tăng trưởng.
Hàng nhập khẩu từ một số nước.
Đối với một số sản phẩm xuất khẩu là thế mạnh của mình.
EU đòi hỏi các đối tác cắt giảm hàng rào.
Phi thuế quan, loại bỏ phương thức.
Trợ giá của chính phủ.
Do đó, doanh nghiệp Việt Nam cần phải thực hiện nghiêm túc.
Quy định về xuất xứ sản phẩm để được.
Hưởng thuế ưu đãi. Mặt khác.
Doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu sang EU.
Nếu không theo dõi cập nhật thông tin về.
Thị trường EU để ứng phó kịp thời.
Và có hiệu quả thì sẽ chịu.
Thiệt hại lớn khi EU áp dụng.
Các biện pháp trên đây.
Rất quan trọng khi chính phủ Việt Nam.
Mở rộng các vùng sản xuất nông sản.
Đối với một người nông dân, khi người ta làm tốt công việc.
Trồng trọt với nguyên liệu sạch, nhưng những hộ hàng.
Xóm lại dùng hóa chất độc hại thì sản phẩm.
Của người nông dân có tâm kia hoàn toàn bị ảnh hưởng.
Bởi hóa chất thông qua gió, nguồn đất, nguồn nước.
Do đó không chỉ từng nông trại mà cả.
Vùng trồng trọt sản xuất nông sản phải được.
Quy hoạch và sản xuất đạt tiêu chuẩn an toàn.
Của châu Âu. Điều đó sẽ đem lại lợi ích cho.
Từng nông dân và cho cả nền kinh tế Việt Nam.
Khi sản phẩm nông sản được xuất sang châu Âu.
Từ đó tạo thương hiệu an toàn sạch cho hàng.
Nông sản Việt Nam.
Một vấn đề nữa là khi.
Nhiều tập đoàn kinh tế lớn của EU đầu tư.
vào Việt Nam, tạo ra áp lực đối với.
Việc thực thi thể chế, luật pháp.
Là những vấn đề Việt Nam đang tiến hành.
Nhưng chưa đáp ứng được đòi hỏi của các nhà đầu tư.
Từ EU. Hoạt động mua bán.
Sáp nhập cũng sẽ được gia tăng, vừa tạo.
Thêm kênh huy động vốn đầu tư của Việt Nam.
Đồng thời tạo ra cuộc cạnh tranh.
Với doanh nghiệp trong nước.
Nếu không nâng cao tiềm lực và mở rộng.
Quan hệ hợp tác giữa các doanh nghiệp theo chuỗi cung ứng.
Trong từng sản phẩm thì doanh nghiệp.
Việt Nam sẽ thua trên sân nhà.
Tôi nghĩ chính phủ cần hỗ trợ tới.
Từng hộ nông dân trong trồng trọt và thu hoạch.
Bằng những động thái cụ thể qua cơ chế chính sách.
Như đối với thu hoạch vải.
Nông sản tăng trưởng sẽ tác động tới tổng thể kinh tế Việt Nam.
Bởi nhu cầu về hàng nông sản chất lượng cao bên ngoài Việt Nam.
Đang rất cao. Tổng cầu lớn không chỉ.
Yêu cầu về số lượng mà còn đòi hỏi.
Chất lượng quốc tế đáp ứng được.
Nông dân sẽ rất có lợi. Để đáp ứng điều đó.
Cần ứng dụng công nghệ cao trong trồng trọt, sản xuất từ đầu.
Bên cạnh đó, bản thân doanh nghiệp.
Cũng phải tái cấu trúc lại về quản trị, công nghệ.
Để đáp ứng yêu cầu về quy tắc xuất xứ.
Vệ sinh, kỹ thuật, phát triển bền vững.
Cơ hội đang mở ra.
Nhưng rủi ro cũng rất lớn.
Nên doanh nghiệp cần phải có tầm nhìn toàn diện hơn.
Kèm theo các biện pháp phòng ngừa rủi ro.
Trong bối cảnh thương mại thế giới đang thay đổi.
Lâu dài cho những sản phẩm của mình để mà có thể đi ra những thị trường khó tính đấy. Thứ nhất là chúng tôi phải có quy hoạch những cái vùng nguyên liệu để mà mình có thể kiểm soát được chặt chẽ những cái nguồn gốc của sản phẩm mình. Thứ hai là làm việc trực tiếp với người nông dân.
Cung cấp những cái nguyên liệu cho mình.
Để người ta sẽ.
Theo những cái hướng dẫn.
Của mình để.
Tránh những cái rủi ro.
Cho cái sản phẩm.
Khó khăn nhất định về việc quản lý nguồn gốc.
Sản phẩm về phía chất lượng.
Về phía người nông dân.
Thì tôi cho rằng cái năng lực tiếp cận.
Đến những công nghệ mới cũng như là cái năng lực tiếp cận.
Cái nguồn vốn cũng là những cái khó khăn nhất định.
Mà họ phải tiếp cận.
Thì tôi cho rằng chính phủ và những cái doanh nghiệp.
Cần liên kết với nhau để làm sao.
Mình nhân rộng mô hình những cái gọi là mô hình.
Công nghệ cao để từ đó họ có cơ hội.
Tiếp cận nhiều hơn. Hiện tại thì với cá nhân.
Cá nhân của doanh nghiệp cũng như là.
Trong cái lĩnh vực mà.
Các hiệp hội nuôi ong thì chúng tôi cũng chưa.
Nhận được có những cái ban hành hoặc là.
Có hướng dẫn cụ thể. Tuy nhiên thì tôi.
Thấy đấy là cũng phải doanh nghiệp hoàn toàn.
Chủ động tìm hiểu cũng như tiếp cận.
Các cơ quan ban ngành để lấy đầy đủ thông tin hơn.
Về những cái lợi thế, những cái.
Tiềm năng và có thể mở rộng.
Thị trường xuất khẩu đối với sản phẩm.
Mật ong nói riêng trong thời gian tới.
Và doanh nghiệp chúng tôi thì tôi nghĩ.
Thời gian tới thì hoàn toàn chủ động trong lĩnh vực này.
Trong bối cảnh.
Nghị viện châu Âu và Quốc hội Việt Nam.
Đang chuẩn bị phê chuẩn trong tương lai gần.
Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA.
Và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA.
Giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam.
trước khi hai hiệp định này chính thức
Có hiệu lực, đoàn công tác của Ủy ban.
Thương mại quốc tế và Nghị viện châu Âu đã có.
Chuyến công tác tới Việt Nam nhằm đánh giá.
Sự chuẩn bị và sẵn sàng của Việt Nam.
Công tác phê chuẩn. Chắc chắn EVFTA là một hiệp định.
Vô cùng quan trọng và đặc biệt.
Việt Nam là quốc gia đầu tiên của Đông Nam Á.
Ký với EU một hiệp định lớn như vậy.
EU cũng đã ký hiệp định thương mại với Singapore.
Nhưng Singapore có cơ cấu kinh tế hoàn toàn khác.
Với Việt Nam nên Việt Nam có lợi thế.
Không thể so sánh. Đặc biệt Việt Nam có thế mạnh.
Về sản xuất và xuất khẩu hàng nông sản.
Và tiềm năng về hạ tầng. Chắc chắn nông sản Việt Nam.
Sẽ đáp ứng được tiêu chuẩn để chinh phục thị trường châu Âu.
Rất nhiều cơ hội sẽ đến với Việt Nam.
Thông qua EVFTA.
Eu và Việt Nam có sự khác biệt.
Trong hệ thống chính trị và pháp luật.
Tuy nhiên, vẫn cần đảm bảo xem xét.
Giải quyết các tồn đọng liên quan.
Để đi đến kết quả cuối cùng.
Là sự chấp thuận của Nghị viện châu Âu.
Trong công tác phê chuẩn.
Theo đánh giá từ Ủy ban Thương mại Quốc tế.
Của Nghị viện châu Âu.
Cặp mắt của 751 nghị sĩ châu Âu.
Đang theo dõi sát sao các điều kiện.
Từ phía Việt Nam để thúc đẩy tiến trình.
Thông qua EVFTA và EVIPA.
Vào tháng 2 năm 2000.
Trong thời gian tới có thể nói.
Không một quốc gia Đông Nam Á nào.
Có thể ký kết được hiệp định thương mại tự do.
Việt Nam EU và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư.
Việt Nam EU với Liên minh châu Âu như Việt Nam.
Điều này phản ánh mối quan hệ.
Và tác động địa chính trị rất quan trọng.
Trong thúc đẩy quan hệ song phương.
Chúng ta cần tiếp tục nắm bắt cơ hội.
Tiếp tục phát huy đà thuận lợi đang có.
Để phát triển quan hệ kinh tế.
Gỡ thẻ vàng cho phía Việt Nam.
Bảo đảm hàng nông sản Việt Nam đạt chuẩn.
Xuất sang EU.
Việt Nam cần tập trung mọi cơ hội có thể.
Gửi đi càng nhiều thông điệp càng tốt.
Để tạo ra điều kiện thuận lợi cho bước cuối cùng.
Để Nghị viện châu Âu căn cứ vào đó phê chuẩn EVFTA.
Tôi hy vọng sau chuyến khảo sát đánh giá.
Tại Việt Nam vừa qua, đặc biệt sau cuộc gặp.
Thủ tướng Chính phủ những tín hiệu tích cực của Việt Nam.
Đã được chúng tôi ghi nhận và sẽ đáp ứng một cách tích cực.
EVFTA có lộ trình cắt giảm thuế quan rất ngắn.
Rất nhiều mặt hàng chúng ta có cơ hội.
Vào EU tốt với thuế suất bằng.
Hiện các đối thủ trong khu vực như Trung Quốc.
Chưa có FTA với EU.
Nhưng điều đó không phải là mãi mãi.
Và họ cũng sẽ tiếp cận FTA.
Với thị trường này.
Do vậy, doanh nghiệp Việt Nam phải nhanh chóng tận dụng.
Và duy trì lợi thế này càng sớm.